Thưa quý vị, nhận lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Sáng ngày 7 tháng 4, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam rời Hà Nội lên đường thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Từ ngày bảy đến ngày 12 tháng 4 năm hai nghìn.